Thời gian qua, người dân ở khu 4 thị trấn Sông Thao, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ phải sống chung với tình trạng ô nhiễm môi trường từ bãi tập kết rác gây ra.
Rác thải được chở tập kết về đây, lưu cữu qua từng ngày, tạo thành những đống rác bốc mùi hôi nồng nặc, làm xú uế cả một vùng quê vốn trong lành trước đây.
Bãi tập kết rác thải của thị trấn Sông Thao nằm ngay trung tâm huyện Cẩm Khê, sát đường quốc lộ 32C và khu công nghiệp mới của huyện Cẩm Khê, với diện tích hơn 0,3 hectare.
Do quá trình sử dụng, lò đốt đã xuống cấp, không đủ đốt sạch lượng rác thải, ước tính lên tới 600 tấn một tháng. Vì thế, tình trạng ô nhiễm môi trường khu dân cư ngày một tăng.
Chúng tôi cũng đang làm tất cả các biện pháp để tuyên truyền các chi bộ khu dân cư rồi các đoàn thể để vận động cho tất cả các hộ dân đồng thuận với cái việc mà quy hoạch bãi rác, tập kết xử lý bãi rác thải của thị trấn Sông Thao về khu 10.
Đến thời điểm hiện tại thì cái nhu cầu.
Nguồn rác thải sinh hoạt của địa bàn thị trấn phát sinh rất là lớn. Trước tình hình đó thì huyện cũng đã chỉ đạo các cơ quan chuyên môn cùng với Ủy ban nhân dân thị trấn Sông Thao.
Cũng xem xét rà soát những cái vị trí ở trên địa bàn thị trấn phù hợp để tiến hành điều chỉnh quy hoạch và lập cái dự án xây dựng cái bãi rác thải mới.
Trước tình trạng kéo dài thời gian qua, ngành chức năng tỉnh Phú Thọ cần sớm xử lý dứt điểm tình trạng ô nhiễm môi trường, trả lại không khí trong lành cho người dân nơi đây.